Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh Lan, 40 tuổi.
Trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai để làm rõ về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép và đe dọa giết người.
Trước đó vào ngày 6 tháng 12, sau khi tiếp nhận đơn trình báo về việc Nguyễn Thanh Lan có hành vi chửi bới, đe dọa giết gia đình bà Phạm Thị Thủy.
Mẹ vợ của Lan, đội cảnh sát hình sự công an huyện Trảng Bom đã xác minh, khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan.
Phát hiện và thu giữ một khẩu súng bằng kim loại màu đen nghi là súng AK, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng, một dao tự chế.
Lan khai nhận mua súng và đạn của một người tên là Hải, không rõ tên tuổi địa chỉ, với giá 8 triệu đồng để phòng thân.
Sau khi ly hôn với chị Nguyễn Thị Y Khoa, Lan đã chụp hình khẩu súng để gửi cho chị Khoa với mục đích dọa giết chị Khoa và gia đình nếu như Khoa không quay lại chung sống với Lan.